Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Và thời tiết ngày hôm nay khá thuận lợi trong việc di chuyển.
Khi mà trời nắng giáo hầu hết trên cả nước.
Tuy nhiên đến trưa chiều, một số nơi nóng cùng với đó chỉ số UV rất cao, gây hại cho sức khỏe.
Để hạn chế tác hại của tia tử ngoại, các chuyên gia khuyến cáo.
Nên tránh đi ra ngoài vào thời gian giữa trưa.
Nếu đi trong khoảng thời gian này thì quý vị cũng nên có các biện pháp chống nắng.
Như mặc áo chống nắng và đeo khẩu trang.